hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và cũng đã có nhiều chủ thẻ ngỡ ngàng khi bỗng dưng trở thành con nợ.
Đã không dùng đến tài khoản Exim Bank từ năm 2000.
Anh LXT Hà Nội bất ngờ khi nhận được thông tin đang nợ ngân hàng hơn 1 triệu đồng.
Do trừ phí tin nhắn báo biến động số dư, SMS banking và phí quản lý tài khoản.
Tương tự, anh TSN tp Hcm sau 3 năm không sử dụng tài khoản, khi ra phòng giao dịch.
Báo hủy thẻ cũng được yêu cầu nộp đến hơn 900.000 đồng tiền phí duy trì tài khoản.
Và phí SMS banking.
Mở tài khoản Exim Bank để nhận trả lương qua thẻ theo chính sách của công ty cũ.
Chị TTU thành phố Hồ Chí Minh cũng bỗng dưng trở thành con nợ sau khi liên hệ tổng đài ngân hàng.
Theo đó, chị TTU được thông báo có đến hai tài khoản thanh toán.
Và mỗi tài khoản nợ hơn 700.000 đồng dù đã 14 năm không sử dụng đến.
Đây chưa phải là tất cả khách hàng đã liên hệ Exim Bank trong những ngày qua.
Để kiểm tra tài khoản và yêu cầu đóng thẻ.
Nhưng điểm chung của họ là đều không nhận được bất kỳ một tin nhắn thông báo trừ tiền của ngân hàng.
Cho các loại phí trên, dù ngân hàng vẫn đều đặn thu phí tin nhắn báo biến động số dư hàng tháng.
Anh TSN chia sẻ, tuy số tiền nợ không quá lớn, nhưng bỗng dưng trở thành con nợ là điều không hề dễ chịu.
Từ tài khoản Dương trừ đến khi âm tiền nhưng không một tin nhắn thông báo.
Dù vẫn thu phí SMS banking hàng tháng là điều chúng tôi không thể hiểu được.
Nhiều ngân hàng áp dụng chính sách khóa tài khoản sau một thời gian.
Cụ thể khoảng từ 6 đến 12 tháng nếu không phát sinh giao dịch.
Và có thông báo bằng tin nhắn, email hoặc cuộc gọi từ tổng đài cho khách hàng.
Còn theo chị TTU, nhiều người nhận lương qua tài khoản.
Nhưng khi thay đổi nơi làm việc hoặc công ty đổi sang ngân hàng khác để trả lương.
Thì thường tài khoản cũ sẽ bị quên đi và chẳng có mấy người chủ động liên hệ với ngân hàng để cắt tài khoản.
Ngay sau những ồn ào này, thông tin mới nhất từ Exim Bank cho biết.
Để tránh phát sinh các trường hợp tương tự, đối với những tài khoản thanh toán của khách hàng lâu không sử dụng.
Không phát sinh giao dịch và có số dư về 0 đồng.
Exim Bank sẽ không ghi nợ phí SMS Banking, phí quản lý tài khoản.
Đồng thời với những khách hàng muốn đóng tài khoản.
Cũng không phải thanh toán các khoản phí đã được ghi nợ trong thời gian qua.
Mà sẽ được chi nhánh phòng giao dịch chủ động xem xét xử lý miễn phí.
Đại diện Exim Bank chia sẻ.
Trong thời gian tới, ngân hàng sẽ tiếp tục triển khai các chương trình truyền thông minh bạch đầy đủ.
Rõ ràng về quyền và trách nhiệm của chủ thẻ cũng như các khách hàng sử dụng dịch vụ của ngân hàng.
Câu chuyện về thẻ tín dụng không chỉ dừng lại ở Exim Bank.
Mà nhiều chủ thẻ ngân hàng khác cũng đã liên hệ để đóng thẻ, tránh phát sinh nợ tương tự.
Thậm chí nhiều người cũng bày tỏ sẽ cẩn trọng hơn trong việc mở thẻ nói chung, nhất là thẻ tín dụng.
Anh Ngọc Toàn Hà Nội cho biết.
Đã nhiều lần được nhân viên ngân hàng gọi điện mời mở thẻ tiến dụng.
Lúc thì hạn mức 70 triệu đồng, lúc lại chỉ có 30 triệu.
Anh Toàn nói, họ gọi nhiều tôi cũng ngại nên vừa tháng trước tôi đồng ý mở thẻ hạn mức thấp.
Cứ nghĩ mở đấy không dùng thì thôi, nhưng sau vụ việc trên.
Chắc có lẽ tôi sẽ báo đóng thẻ luôn vì thật sự cũng không cần dùng tới.
Khác với anh Toàn, anh Trần Quang Hà Nội đang sở hữu thẻ tiến dụng của nhiều ngân hàng.
Và một số thẻ trong số này đã lâu không dùng tới.
Trước đây, chuyển khoản giữa các ngân hàng còn chưa thuận lợi và phí dịch vụ cao.
Nên tôi mở tài khoản tại các ngân hàng khác nhau để tiện cho khách hàng thanh toán.
Thẻ tiến dụng thì nhiều bên chào mời miễn phí mở thẻ và có các ưu đãi hoàn tiền cho chi tiêu.
Nên tôi cũng mở thẻ để dùng.
Thậm chí có nơi khi vay vốn kinh doanh, nhân viên ngân hàng cũng mời mở thẻ tín dụng cho đủ doanh số.
Nên đến giờ, thẻ tín dụng và tài khoản của tôi có tới gần chục ngân hàng khác nhau.
Mà không phải lúc nào cũng dùng tới.
Cũng theo vị khách này, anh đã liên hệ tới nhiều ngân hàng để đóng tài khoản và thẻ.
Có ngân hàng cũng trừ phí đến âm tài khoản tương tự như Exim Bank.
Và tổng số tiền phí đóng thẻ và truy thu nợ phí.
Anh Quang phải trả để đóng 7 tài khoản ngân hàng là khoảng vài triệu đồng.
Trên mạng xã hội, không ít các bài đăng rủ nhau đóng thẻ ngân hàng.
Các bình luận xuất hiện rất phổ biến với nội dung như.
Sau vụ này thì bye bye thẻ tín dụng luôn nhé, đừng mời anh mở thẻ nữa.
Theo giới chuyên gia, sau sự việc xảy ra tại Exim Bank.
Nhiều ngân hàng khác sẽ bị vạ lây bởi niềm tin của người tiêu dùng vào thẻ tín dụng bị lung lay.
Việc phát triển thẻ mới trong thời gian tới cũng không dễ dàng gì.
Khi khách hàng đã có sự đề phòng cẩn trọng hơn khi lựa chọn sử dụng dịch vụ sản phẩm ngân hàng.
Và quan trọng hơn là khách hàng đã lưu tâm rằng chỉ mở thẻ khi có nhu cầu sử dụng thật sự.
Thẻ tiến dụng là một loại thẻ thanh toán cho phép chủ thẻ chi tiêu trước và trả tiền sau.
Mỗi thẻ tiến dụng có một hạn mức tín dụng nhất định là số tiền tối đa mà chủ thẻ có thể sử dụng.
Hạn mức này dựa trên nhiều yếu tố như thu nhập, lịch sử tín dụng và tài sản của chủ thẻ.
Các ngân hàng đang áp dụng chính sách miễn lãi trung bình từ 45 đến 55 ngày đối với các chi tiêu từ thẻ tiến dụng.
Sau thời hạn miễn lãi, chủ thẻ có thể thanh toán dư nợ tối thiểu hoặc thanh toán toàn bộ dư nợ theo thông báo sao kê thẻ hàng tháng.
Theo bà Nguyễn Hồng Thanh, trưởng tiểu ban chính sách chi hội thẻ, Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam.
Cả nước hiện có hơn 140 triệu thẻ thanh toán, trong đó 10,2 triệu thẻ tín dụng.
Giá trị giao dịch qua thẻ tiến dụng năm 2023 đạt trên 1 triệu tỷ đồng.
Thẻ tín dụng không chỉ phục vụ khách hàng có thu nhập cao mà cả khách hàng trung lưu, khách hàng đại trà.
Những tiện ích mà thẻ tín dụng đem lại là rõ ràng như tiêu trước trả sau, miễn lãi từ 45 đến 55 ngày.
Hoàn tiền sau các chi tiêu thanh toán, cộng giảm bay với các thẻ liên kết hãng hàng không.
Nhưng bên cạnh đó cũng có rủi ro.
Bà Thanh lưu ý, những rủi ro của thẻ tiến dụng như chậm thanh toán.
Ảnh hưởng đến tín nhiệm khi xin cấp khoản tín dụng mới như vay mua nhà, mua ô tô.
Rủi ro mất thông tin thẻ, phát sinh giao dịch giả mạo nếu không bảo quản thẻ cẩn thận.
Đưa thẻ cho người khác sử dụng, rủi ro chi tiêu vượt quá nhu cầu và khả năng tài chính của bản thân.
Do đó khách hàng cần nghiên cứu kỹ quy định sử dụng, quy định về tính lãi, phí, trách nhiệm liên quan.
nêu trong hợp đồng sử dụng thẻ, tìm hiểu kỹ biểu phí, cách tính lãi cho thẻ.
Sao kê giao dịch hàng tháng cũng như ngày đến hạn thanh toán để tránh nợ quá hạn.
Chuyên gia kinh tế tiến sĩ Cấn Văn Lực khẳng định.
Lãi suất cho vay nói chung và lãi suất cho vay thẻ tín dụng nói riêng luôn được công bố.
Đặc biệt đến kỳ hạn trả nợ, khách hàng phải trả đúng hạn.
Bởi nếu quá hạn lãi suất phạt với thẻ tiến dụng là tương đối cao.
Không riêng tại Việt Nam mà ngân hàng các nước cũng tương tự như vậy.
Liên quan đến vụ việc khách hàng Phạm Huy Anh ở thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Mở thẻ tín dụng Exim Bank phát sinh dư nợ 8,5 triệu đồng, sau 11 năm thành 8,8 tỷ đồng.
Ngày 21 tháng 3, ông Nguyễn Hồ Hoàng Vũ, Phó Tổng Giám đốc Exim Bank cho biết.
Exim Bank cùng khách hàng đã thống nhất xử lý vụ việc, đảm bảo mức lãi phí hợp lý, hợp tình cho hai bên.
Và sẽ thông báo tới truyền thông trong thời gian sớm nhất, không có chuyện ngân hàng thu 8,8 tỷ đồng.
Sau đó, Ngân hàng Nhà nước đã có chỉ đạo quan trọng nhằm đảm bảo không xảy ra sự việc tương tự trong tương lai.
Cụ thể tại công văn 2235 về việc triển khai biện pháp đảm bảo an ninh an toàn trong hoạt động thẻ ngân hàng vừa ban hành.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các ngân hàng phải minh bạch các loại phí, lãi suất, phương pháp tính lãi.
Đặc biệt là với thẻ tiến dụng và những thay đổi nếu có trong quá trình khách hàng sử dụng thẻ.
Không những thế, các ngân hàng cũng phải cung cấp đầy đủ thông tin và có biện pháp đảm bảo khách hàng đã nắm được thông tin về quyền và nghĩa vụ của mình.
Đây là yêu cầu rất quan trọng vì thời gian qua nhiều trường hợp đã phản ánh rằng nhân viên ngân hàng chạy theo chỉ tiêu.
Ép mở thẻ khi vay vốn nhưng chỉ tư vấn qua loa, do vậy khách hàng không hiểu hết về lãi suất.
cũng như các loại phí, dẫn đến bị phạt nặng khi trả trễ hạn.
Ngân hàng Nhà nước cũng yêu cầu các ngân hàng ra soát quy trình nội bộ về phát hành và sử dụng thẻ ngân hàng.
Đảm bảo tuân thủ theo quy định của pháp luật hiện hành.
Đồng thời chỉ đạo quán triệt cán bộ nhân viên trong toàn hệ thống.
Thực hiện đúng trình tự thủ tục phát hành và sử dụng thẻ ngân hàng theo đúng quy định của pháp luật khi thực hiện phát hành thẻ cho khách hàng.
Ra soát đảm bảo các loại phí, lãi suất, phương pháp tính lãi đối với từng loại thẻ phát hành tuân thủ đúng quy định của Ngân hàng Nhà nước và pháp luật liên quan.
Song song đó là giả soát toàn bộ quy trình xử lý, tra soát, khiếu nại theo đúng quy định của pháp luật.
Trường hợp phát sinh khiếu nại phản ánh của khách hàng trong quá trình sử dụng thẻ.
Tổ chức phát hành thẻ phải xử lý theo đúng quy trình và quy định của pháp luật liên quan.
Đảm bảo nhanh chóng, kịp thời và dứt điểm, không để vụ việc kéo dài.
Ảnh hưởng tới quyền lợi hợp pháp của khách hàng cũng như hình ảnh và uy tín của ngân hàng.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu nếu phát hiện các vấn đề bất thường trong việc sử dụng thẻ của khách hàng.
Nhưng không phát sinh giao dịch, phát sinh nợ quá hạn kéo dài thông qua quá trình kiểm soát, giám sát.
Ngân hàng cần chủ động thông tin đến khách hàng và phối hợp với các bên có biện pháp xử lý kịp thời.
Ngân hàng Nhà nước nhấn mạnh trong công văn, các ngân hàng cũng phải truyền thông tới khách hàng về quyền và trách nhiệm của khách hàng.
Trong quá trình phát hành và sử dụng thẻ ngân hàng, khuyến cáo khách hàng các biện pháp bảo mật dữ liệu cá nhân.
Thông tin thẻ ngân hàng tránh rủi ro lộ lọt thông tin cá nhân, thông tin thẻ sử dụng cho các mục đích bất hợp pháp.